Đoàn công tác của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Làm trường đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam về tình hình kinh tế xã hội.
Công tác xây dựng Đảng và công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ ở địa phương trong thời gian qua.
và chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cho rằng so với khi mới tái lập tỉnh.
Năm 1997 đến nay, tỉnh Quảng Nam đã có những bước phát triển vượt bậc. Về nhiệm vụ sắp đến.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh Quảng Nam cần tiếp tục nghiên cứu, chủ động hơn nữa trong.
Phát triển kinh tế xã hội, trong đó cần chú trọng phát triển kinh tế biển, gắn phát triển kinh tế.
Biển với an ninh quốc phòng, gắn phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Mặt khác, các cấp ủy chính quyền cần quan tâm đến công tác xây dựng.
Tiếp tục sắp xếp lại bộ máy cán bộ theo hướng gọn nhẹ, hiệu quả, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức của cán bộ nhân dân, đồng thời chú trọng hơn nữa đến công tác đào tạo.
Bồi dưỡng đội ngũ cán bộ và công tác nghiên cứu biên soạn lịch sử Đảng ở địa phương.